Tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức hội thảo khoa học công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật Đảng với kiểm soát quyền lực ở nước ta, theo tinh thần Đại hội 12 của Đảng.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng đây là đề tài mang tính cấp bách và cần thiết trong giai đoạn hiện nay của đất nước.
Đáp ứng đúng tinh thần Đại hội 12 của Đảng, không có vùng cấm trong đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Bảo đảm tính dân chủ, công khai nhằm tăng cường chỉnh đốn xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Nâng cao chất lượng đội ngũ lãnh đạo, cán bộ công chức có phẩm chất đạo đức cách mạng và phẩm chất chính trị vững vàng, được nhân dân tin cậy.
Để đề tài hoàn thiện và đi vào chiều sâu hơn trong quá trình thực tế, các đại biểu cho rằng vấn đề kiểm soát quyền lực được nêu ra trong đề tài.
Cần đưa ra nhiều hệ thống các giải pháp, trong đó kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng là giải pháp quan trọng hàng đầu.
Và có ý nghĩa quyết định nhằm đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.